Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cùng phương châm chống dịch như chống giặc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ cùng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã vào cuộc quyết liệt, thể hiện quyết tâm cao độ, triển khai hàng loạt các giải pháp chưa từng có.
Các cấp các ngành, các địa phương, cả hệ thống chính trị đã đoàn kết, thống nhất, triển khai quyết liệt nhiều biện pháp đồng bộ.
Vừa ngăn chặn, hạn chế tốc độ lây lan của dịch bệnh, vừa bảo đảm thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh, an toàn xã hội.
Và bước đầu đã thu được nhiều kết quả tích cực, thể hiện sức mạnh đoàn kết dân tộc, sự quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trong cuộc chiến chống đại dịch.
Ngay từ khi virus corona có diễn biến phức tạp, Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia đã ban hành rất nhiều quyết định khẩn trương kịp thời về công tác phòng chống dịch.
Coi việc chống dịch như chống giặc.
Không chỉ nhanh chóng điều trị khoanh vùng cách ly y tế với các đối tượng bị nhiễm, tiếp xúc người nhiễm.
Ban chỉ đạo quốc gia đã yêu cầu các cơ quan liên quan kiểm soát chặt chẽ người qua lại tại các tỉnh biên giới.
Kiểm soát phòng chống dịch trong các hoạt động hàng không, du lịch, thực hiện giám sát, khai báo y tế.
Theo dõi về sức khỏe đối với công dân đến từ các vùng dịch, cho phép học sinh sinh viên trên cả nước nghỉ học để phòng trừ lây nhiễm.
Với các kiều bào ta ở nước ngoài và du học sinh đang sinh sống tại các vùng có dịch, chính phủ cũng có chính sách tiếp đón, cách ly, điều trị.
Đồng thời khám chữa bệnh miễn phí cho người nước ngoài mắc bệnh.
Khi dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp, ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ công bố chỉ thị 16 về cách ly xã hội trong vòng 15 ngày và quyết định 447 về công bố dịch trên toàn quốc.
Đây là một tiền lệ chưa từng có, góp phần củng cố thêm sự đồng lòng nhất trí của toàn hệ thống.
Toàn dân, tăng thêm tinh thần trách nhiệm của các lực lượng chống dịch trên từng địa bàn, trong từng ngành.
Cách ly xã hội là một tình huống pháp lý.
Không trái pháp luật để bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Cách ly xã hội hàm ý là cách ly trong xã hội.
Bao gồm giữ khoảng cách trong xã hội để đối phó với tình huống nguy hiểm.
Bùng phát của dịch bệnh, giữ khoảng cách người với người, cộng đồng với cộng đồng.
Chúng ta không cương quyết việc này, hậu quả khôn lường đối với sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Và 15 ngày cách ly xã hội đã thực sự chứng minh đây là thời gian vàng, hạn chế tối đa việc lây nhiễm ra cộng đồng.
Không chỉ đưa ra các giải pháp chống dịch.
Chính phủ đã có một số giải pháp tháo gỡ khó khăn như gói hỗ trợ về tiền tệ được nâng lên khoảng 300.000 tỷ đồng.
Gói hỗ trợ về tài khóa miễn, giãn thời gian nộp thuế, tiền thuê đất 180.000 tỷ đồng, gói hỗ trợ an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Rõ ràng với các giải pháp chống dịch nhanh chóng, kiên quyết, đồng bộ trong chỉ đạo từ trung ương đến địa phương, phối hợp với các giải pháp hỗ trợ thúc đẩy sản xuất kinh doanh, công tác phòng chống dịch của Việt Nam thực sự là điểm sáng trong bản đồ chống dịch thế giới.